Từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 11, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã sang thăm và làm việc tại Campuchia.
Trong thời gian thăm làm việc tại đây, đoàn đã chào xã giao Phó Thủ tướng.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Campuchia Samdech Sakhang.
Làm việc với các bộ phận liên quan của Bộ Nội vụ Campuchia.
Tại các cuộc hội đàm với hai quốc vụ khanh Bộ Nội vụ Campuchia.
Hai bên đã trao đổi về tình hình thế giới, khu vực và các vấn đề cùng quan tâm.
Đánh giá cao công tác phối hợp giữa hai bộ thời gian qua đã đạt được nhiều kết quả tốt đẹp.
Nhằm bảo đảm an ninh trật tự của mỗi nước.
Trong đó có công tác phối hợp giải quyết giấy tờ pháp lý cho bà con người gốc Việt.
Bảo đảm lợi ích chính đáng cho bà con và phù hợp với chính sách pháp luật của Campuchia.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, đoàn công tác đã đến thăm hỏi một số gia đình người gốc Việt.
Ở thủ đô Phnom Penh.
Lãnh đạo Bộ Công an động viên bà con yên tâm sinh sống, chấp hành nghiêm luật pháp sở tại.
Nhấn mạnh Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn dành sự quan tâm đặc biệt đối với cộng đồng người Việt Nam.
Ở nước ngoài, trong đó có cộng đồng bà con gốc Việt ở Campuchia.
Luôn hỗ trợ để bà con có cuộc sống ổn định tốt đẹp hơn.